Ubnd tp Hà Nội vừa quyết định tiếp tục miễn phí cho người dân sử dụng tuyến BRT 01 Yên Nghĩa Kim Mã đến hết ngày 5 tháng 2 năm 2020.
Trước đó, thì tuyến xe buýt nhanh dự kiến chỉ miễn phí một tháng sau ngày khai trương.
Theo đánh giá của Ủy ban Nhân dân thành phố, sau 15 ngày hoạt động từ 31 tháng 12 năm 2016 đến ngày 14 tháng 1 năm 2017.
Tuyến xe buýt nhanh đã vận chuyển hơn 130.000 hành khách, được dư luận người dân đồng tình ủng hộ.
Ý thức của người tham gia giao thông trên tuyến cũng được cải thiện đáng kể như nhường đường.
Ưu tiên làn xe dành riêng cho xe BRT, trật tự an toàn giao thông trên tuyến từng bước được đi vào nề nếp.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, tuyến buýt nhanh BRT là loại hình vận tải công cộng lần đầu áp dụng tại thủ đô.
Do vậy, trong quá trình khai thác vận hành, các đơn vị liên quan thường xuyên theo dõi, điều chỉnh phương án tổ chức giao thông.
Tổ chức kết nối buýt nhanh với các tuyến xe buýt khác để đáp ứng tốt hơn nhu cầu đi lại của người dân.